Trong chương trình thăm và làm việc tại tỉnh Tây Ninh, chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Tây Ninh về tình hình kinh tế xã hội của địa phương.
Trong khuôn khổ chương trình làm việc tại tỉnh Tây Ninh, Chủ tịch Quốc hội đã dự lễ truy điệu.
An táng hài cốt liệt sĩ và dân hương, đặt vòng hoa trên mộ các liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ Tân Biên.
Đồng thời khẳng định các thế hệ sau luôn phát huy truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Luôn khắc ghi sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc.
Làm nhiệm vụ quốc tế vẻ vang.
Tiếp đó, Chủ tịch Quốc hội cũng đến thăm hỏi và tặng quà anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và hai mẹ Việt Nam anh hùng đang sinh sống tại Tây Ninh.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội đã có cuộc làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Tây Ninh.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội đã lắng nghe báo cáo về tình hình kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng như các vướng mắt còn tồn tại ở địa phương cần tháo gỡ trong thời gian tới.